Trong tuyển chọn và gọi công dân nhập ngũ, công tác khám tuyển được các tỉnh thành đặc biệt coi trọng.
Bởi đây là khâu quan trọng nhằm lựa chọn những thanh niên có trí lực tốt nhất.
Để chất lượng khám tuyển đạt kết quả cao nhất, cũng phải lựa chọn các y bác sĩ có trình độ.
Chuyên môn, kinh nghiệm, đồng thời sử dụng những thiết bị y tế mới, hiện đại để tránh sai sót trong khám tuyển.
Thời điểm này, hàng ngàn thanh niên trong độ tuổi thực hiện nghĩa vụ quân sự tại thành phố Đà Nẵng.
Đang tham gia khám tuyển. Các quận huyện đặt mục tiêu hoàn thành công tác khám tuyển trước ngày 28 tháng 12.
Tại huyện Hòa Vang, các phòng khám được bố trí liên hoàn, tạo thuận lợi cho thanh niên khám tuyển.
Hội đồng nghĩa vụ quân sự của xã, hệ thống chính trị của các thôn cùng với gia đình của các thanh niên.
Làm tốt công tác tuyên truyền, vận động, làm tốt công tác tư tưởng.
Qua đó thì các thanh niên đã chủ động lên trạm từ rất sớm.
Đảm bảo 100% số lượng theo quy định.
Môi trường quân đội rất là khắt khe nhưng mà qua môi trường đó thì sẽ giúp cho em trưởng thành hơn.
Và qua buổi khám tuyển này thì em mong em sẽ được trúng tuyển để được nhập ngũ ạ.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, các hội đồng khám tuyển các tỉnh đặc biệt quan tâm.
Thực hiện tốt công tác vệ sinh phòng chống dịch.
Khi thanh niên vào, chúng tôi đã giữ khoảng cách an toàn, dùng mọi biện pháp sát khuẩn.
Và đeo khẩu trang để bảo đảm an toàn cho thanh niên cũng như là cho cán bộ chiến sĩ cơ quan và đoàn khám sức khỏe.
Tại tỉnh Quảng Ninh, qua kiểm tra của các cơ quan chức năng của Bộ Quốc phòng.
Các quận huyện trong tỉnh đã làm tốt công tác chuẩn bị, từ lập danh sách giả soát.
Nắm quản lý nguồn công dân trong độ tuổi nhập ngũ đến tổ chức phát lệnh gọi sơ tuyển.
Khám tuyển thì năm nay là chúng tôi yêu cầu các địa phương ấy là đưa toàn bộ các cái máy móc.
Trang thiết bị hiện đại vào để tham gia thực hiện cái nhiệm vụ khám sức khỏe cho công dân nhập ngũ.
Cho nên là xác định là nâng cao cái chất lượng ngay từ cái bước sơ tuyển và khám tuyển.
Từ đó mà khám trường hợp nào thì chắc trường hợp đó.
Nhờ làm tốt công tác tuyên truyền nên hầu hết thanh niên tham gia khám tuyển đều có tinh thần phấn khởi và tự nguyện cao.
Công tác khám tuyển được chuẩn bị chú đáo, khoa học là tiền đề quan trọng.
Để các tỉnh thành lựa chọn những thanh niên có chất lượng tốt nhất, sẵn sàng lên đường thực hiện nghĩa vụ quân sự.